Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước, công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 25 tháng 8 năm 2021 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu thu thập được, xác định Châu Thị Mỹ Linh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Yên Phước.
Đã câu kết bàn bạc với Bùi Hữu Thanh, Bùi Hữu Giang là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Tổ chức thực hiện khai thác, mua bán hàng triệu tấn than trái phép tại mỏ than Minh Tiến, xã Minh Tiến và xã Nam Mao, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Thu lợi bất hợp pháp hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với 12 đối tượng về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên theo Điều 227 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm.
Châu Thị Mỹ Linh, sinh ngày 3 tháng 6 năm 1970, nghề nghiệp giám đốc công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay, phường Tân Thới Nhất, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Bùi Hữu Giang, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp.
Lao động tự do, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh và phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. 3.
Bùi Hữu Thanh, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp.
Lao động tự do, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 4.
Hà Anh Tuấn, sinh ngày 21 tháng 4 năm 1982, nghề nghiệp.
Nguyên giám đốc công ty Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. 5.
Bùi Mạnh Cường, sinh ngày mười tháng 2 năm 1984, nghề nghiệp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 6.
Ngô Đăng Hải, sinh ngày 13 tháng 7 năm 1972, nghề nghiệp.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, nơi cư trú, phường Kim Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Ngụy Quang Thuyên, sinh ngày 4 tháng 5 năm 1968, nghề nghiệp.
Nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và khu mỏ công ty cổ phần Yên Phước, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Doãn Thị Định, sinh ngày 5 tháng 12 năm 1987, nghề nghiệp.
Nhân viên kế toán công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú, xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Bùi Hữu Thương, sinh ngày 25 tháng 11 năm 1984, nghề nghiệp.
Quản lý bãi than tại mỏ đá núi Voi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, bãi than thuộc mỏ đá núi Voi, phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Bùi Hữu Khoa, sinh ngày bảy tháng 2 năm 1983, nghề nghiệp.
Quản lý khai thác than của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 11.
Đỗ Thị Luyến, sinh ngày 5 tháng 2 năm 1996, nghề nghiệp.
Nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Tuấn Anh, sinh ngày 2 tháng 3 năm 1989, nghề nghiệp.
Kinh doanh vận tải, nơi cư trú, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Đúng quy định pháp luật, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường.
Tiến hành kiểm tra các kho bãi chứa than không rõ nguồn gốc của các doanh nghiệp kinh doanh than.
Trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.